Sau gần 3 ngày xét xử, Hội đồng xét xử sơ thẩm Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã tuyên án nguyên Giám đốc Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk và 15 thuộc cấp về các tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Từ tháng 4 năm 2014 đến tháng 12 năm 2015, tại Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk, nguyên giám đốc sở và 15 thuộc cấp lợi dụng chức vụ quyền hạn cho 14 mặt hàng thuốc được xét duyệt và phê duyệt trúng thầu sai nhóm, gây thiệt hại hơn 13,8 tỷ đồng.
Theo đó, hội đồng xét xử cấp sơ thẩm đã tuyên phạt các bị cáo Cao Thị Ninh, Nguyễn Hữu Huyên, Nguyễn Đình Diệm, Nguyễn Xuân Hải, mỗi bị cáo 6 năm tù về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Các bị cáo Doãn Hữu Long, nguyên giám đốc, Nguyễn Hữu Thông, mỗi bị cáo 3 năm tù về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
10 bị cáo còn lại bị tuyên phạt từ mức án cải tạo không giam giữ đến 2 năm 6 tháng tù nhưng cho hưởng án treo.